Trung ương Thái Nguyên được thành lập và đi vào hoạt động tiếp nhận bệnh nhân từ ngày 15 tháng 8. Tại đây có khoảng 159 cán bộ, nhân viên y tế tại bệnh viện hoạt động bất kể ngày đêm trong đêm dịch. Thưa quý vị và các bạn, dẫu biết rằng cuộc chiến phía trước vẫn còn nhiều khó khăn.
Song với bản lĩnh kiên cường, bất khuất, không lùi bước của mỗi người dân Việt Nam.
Những cặp đôi đồng sức chống dịch như Quế, An, Tài, Quỳnh sẽ tiếp tục vững bước.
Chiến đấu và tin rằng ngày chiến thắng đại dịch Covid-19 sẽ còn không xa.
Khi đó, tình yêu, hạnh phúc sẽ đơm hoa và kết nhiều trái ngọt.
Và nụ cười trẻ thơ sẽ vang lên trong những ngôi nhà ấm áp.